Giá thịt lợn tính đến cuối ngày 31 tháng 3, hầu hết các doanh nghiệp đã có văn bản thông báo đưa giá thịt lợn hơi thương phẩm xuất tại chuồng về giá 70.000 đồng một kg, thời gian áp dụng từ ngày 1 tháng 4.
Trước đó một ngày, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường có buổi làm việc với các doanh nghiệp chăn nuôi lớn để bàn giải pháp giảm giá thịt lợn hơi.
Tại buổi làm việc, đại diện các doanh nghiệp chăn nuôi lớn thống nhất cam kết đưa giá thịt lợn hơi xuống còn 70.000 đồng một kg. Việc hạ giá bắt đầu thực hiện từ ngày hôm nay, mùng 1 tháng 4 năm 2020.